Tại Hà Nội, Viện Bảo tồn Di tích, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức triển lãm.
Kiến trúc làng Việt truyền thống và ra mắt sách Kiến trúc làng cổ Việt Nam.
Qua tư liệu Viện Bảo tồn Di tích.
Triển lãm kiến trúc làng Việt truyền thống giới thiệu 6 ngôi làng Việt.
Đó là làng Thổ Hà ở tỉnh Bắc Giang, làng Cự Đà, Hà Nội, làng Nôm ở tỉnh Hưng Yên.
Làng Hành Thiện ở tỉnh Nam Định, làng Phước Tích và làng An Truyền ở Thừa Thiên Huế.
Đây đều là những ngôi làng Việt tiêu biểu đã được Viện Bảo tồn Di tích tiến hành khảo cứu liên tục trong nhiều năm.
Với các thông tin về lịch sử văn hóa, về quỹ di sản kiến trúc.
Hiện còn cùng các bản vẽ chi tiết các công trình kiến trúc cổ.
Tiêu biểu với các hình ảnh chụp chất lượng cao sinh động.
Cùng đợt trưng bày triển lãm, ấn phẩm Kiến trúc làng cổ Việt Nam qua tư liệu Viện Bảo tồn Di tích tập 1.
Viết về 6 ngôi làng tiêu biểu trên cũng đã được giới thiệu tới các nhà nghiên cứu.
Và đông đảo bạn đọc yêu di sản, yêu làng Việt truyền thống.
Sự kiện lần này đã mang lại cho các nhà quản lý, các nhà nghiên cứu những cơ sở khoa học.
Để vừa bảo tồn di sản làng, kiến trúc làng Việt, vừa phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Trong cuộc sống đương đại mà không làm mất đi các giá trị truyền thống đặc sắc.